Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước đang lấy lời khai đối tượng Trần Ngọc Quang.
Trú tại xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 26 tháng 1, tức là ngày mùng 5 Tết, được camera nhà dân ghi lại.
Trước đó do có mâu thuẫn về việc ông Nguyễn Thuận, chú thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Có nợ Quang 2 triệu đồng tiền thỏa thuận sau va chạm giao thông.
Tối ngày 26 tháng 1, Quang lên nhà ông Thuận để đòi nợ.
Tại đây giữa Quang và ông Thuận xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát qua lại.
Thế vậy anh Trịnh Duy Phương vào can ngăn thì bị Quang dùng dao giấu sẵn trong người đâm vào lưng.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng, anh Phương đã tử vong sau đó.
Gây án xong, Quang rời khỏi hiện trường và đến cơ quan công an đầu thú.